Bắt đầu từ giờ ngày 15 tháng 11, tỉnh Phú Thọ cho phép các nhà hàng quán ăn uống được phép bán hàng tại chỗ trở lại, trừ khu vực dịch đang ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Theo đó, cho phép các nhà hàng, quán ăn uống được phép bán hàng tại chỗ trở lại, trừ khu vực dịch đang ở cấp độ 3 và 4 nhưng không được quá 50% công suất, không quá 22 giờ cho đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Các cơ sở spa làm đẹp, phòng tập gym, câu lạc bộ thể dục trong nhà được phép hoạt động từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày và phải tuân thủ điều kiện phục vụ là không quá 50% công suất tại cùng một thời điểm.
Thời gian áp dụng cho các hoạt động trên kể từ giờ ngày 15 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Tỉnh Phú Thọ tiếp tục tạm dừng một số hoạt động dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, quán bar, karaoke, quán internet, trò chơi điện tử, massage.
Đến nay, Việt Nam đã chữa khỏi hơn 858.000 bệnh nhân COVID-19.
Trong tổng số hơn 1 triệu ca mắc, F0 tại các tỉnh miền Tây tiếp tục tăng cao tại các tỉnh Cần Thơ, Tiền Giang, Đồng Tháp và Sóc Trăng. Tính từ 18 h ngày 12 tháng 11 cho đến 18 h ngày 13 tháng 11, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 146 ca dương tính với virus SARS-CoV-2, trong đó có
tính từ mười tám h ngày mười hai tháng mười một cho đến mười tám h ngày mười ba tháng mười một trên địa bàn thành phố hà nội ghi nhận một trăm bốn mươi sáu ca dương tính với virus sars cov hai

Đa 50% công suất, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày. Các chuyên gia cho rằng khi mở rộng các hoạt động ăn uống có sử dụng đồ uống có cồn.
Cũng làm tăng kích cầu tiêu dùng chi tiêu để dần dần phục hồi nền kinh tế trong điều kiện an toàn với dịch bệnh.
Còn tại đồng bằng sông Cửu Long, 2 tuần qua số ca nhiễm Covid-19 đã có chiều hướng tăng mạnh.
Có nơi như Đồng Tháp, Kiên Giang tăng trên 280.
Tình hình này đã khiến cho hệ thống cơ sở y tế ở nhiều tỉnh miền Tây đang có dấu hiệu quá tải.
Thành phố Cần Thơ đang điều trị cho khoảng 3 f.
Hiện địa phương đang chuẩn bị cho F điều trị tại nhà.
Vấn đề khó khăn nhất là nhân lực y tế.
Ước tính Cần Thơ đang cần từ 300 đến 400 y bác sĩ để cho F điều trị tại nhà.
Ở Kiên Giang, hiện ngành y tế đang có 7 nhân sự, thiếu gần 1.500 người.
Những ngày qua, tỉnh mở liên tục 4 bệnh viện với 1.100 giường bệnh.
Chưa kể một số bệnh viện còn tăng công suất giường nhưng y bác sĩ không được tăng cường.
Thậm chí còn bị yêu cầu cắt giảm biên chế.
Riêng hai tỉnh Sóc Trăng và Bạc Liêu, dù những ngày qua số ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng cao.
Nhưng nhận được sự chi viện từ các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh nên áp lực giảm bớt phần nào.
Hiện ngành y tế Sóc Trăng có khả năng tiếp nhận điều trị cho khoảng 4.500 f.
còn bạc liêu có khả năng tiếp nhận điều trị bảy năm trăm linh f